Trong điều kiện thời tiết có mưa phùn và sương mù, mặt đường lại bị xuống cấp nghiêm trọng nên nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua các tỉnh Kon Tum và Quảng Nam là rất lớn.
Sau mùa mưa, đường Hồ Chí Minh đoạn qua các tỉnh Kon Tum và Quảng Nam đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Trong những ngày qua đã có 4 vụ ô tô cháy trên tuyến đường này, đặc biệt là vụ cháy đoạn qua đèo Lò Xo. Đa số các xác xe cháy nằm ở cạnh những khúc cua khuất tầm nhìn và không có biển cảnh báo nguy hiểm.
Bên cạnh đó, trong những ngày này, thời tiết miền Trung có mưa phùn và sương mù, nếu không có các biện pháp cảnh báo cũng như dọn dẹp hiện trường, nguy cơ tai nạn xảy ra là rất lớn, đặc biệt khi đường đã bị xuống cấp nghiêm trọng.